Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh, những tình cảm kính yêu mà người dân trên khắp mọi miền đất nước.
Thành kính dâng lên cho người đã được thể hiện bằng nhiều hình thức khác nhau.
Có những người thông qua lời ca tiếng hát bằng những bài hát dân gian gần gũi để bày tỏ lòng kính yêu đối với Bác.
Album Lời ca dâng người gồm 10 ca khúc ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Album là một bức tranh đa dạng về âm nhạc Việt Nam với nhiều thể loại khác nhau.
Với chất giọng dân gian nhẹ nhàng, trong sáng, Bích Hồng đã tạo ra được màu sắc riêng cho album của mình.
Với lời ca dâng người, Bích Hồng không chỉ muốn nói lên tấm lòng, tình cảm kính yêu của một nghệ sĩ trẻ đối với Bác Hồ.
Mà cô còn mong các bài hát về Bác Hồ lan tỏa nhiều hơn với các khán giả trẻ hiện nay.
Điều thú vị và cũng rất đặc biệt là Bích Hồng đã khéo lựa chọn các ca khúc hội tụ đủ tình cảm của người dân Việt Nam.
Ở mọi vùng miền hát về Bác Hồ với mong muốn album.
Như lời của núi sông đất Việt kính mừng ngày sinh nhật Bác.